Liên quan đến vụ các đối tượng cầm hung khí đuổi đánh nhau gây náo loạn đường phố Hà Nội vào đêm ngày 22 tháng 11 vừa qua.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội cho biết đã triệu tập 6 thanh niên.
Theo thông tin ban đầu, vào đêm ngày 22 tháng 11, một số người dân hốt hoảng khi thấy hai nhóm thanh niên điều khiển xe máy cầm theo hung khí đuổi đánh nhau.
Dọc nhiều tuyến phố trung tâm, khi đến đoạn Trần Nhân Tông, Lê Duẩn thì lao vào đánh nhau khiến một người bị thương.
Tiếp nhận tin báo vụ việc, Công an quận Hai Bà Trưng đã khẩn trương vào cuộc điều tra, truy xét.
Đến ngày 24 tháng 11, cơ quan điều tra đã triệu tập 6 nam thanh niên liên quan đến vụ việc.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn xảy ra trên mạng xã hội nên hai nhóm đã hẹn nhau để giải quyết.
Được biết các đối tượng có tuổi đời còn rất trẻ, có trường hợp chỉ mới 15 tuổi.